Ngày 3 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã tiếp đoàn đại biểu thành phố Leipzig, Cộng hòa Liên bang Đức do ông Thorsten Brunel, thị trưởng thứ nhất thành phố Leipzig dẫn đầu đến tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư thương mại và trao phần quà hỗ trợ kỹ thuật quan trắc chất lượng nước thải sinh hoạt trị giá 100.000 euro cho thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung cho biết, Hà Nội là thành phố lớn với 6,7 triệu dân. Tuy nhiên, với tốc độ đô thị hóa nhanh chóng, Hà Nội đang phải đối mặt với các thách thức lớn như ô nhiễm nguồn nước, ô nhiễm sông hồ, không khí, ùn tắc giao thông.
Bởi vậy, trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn 2016-2020, thành phố đã đưa ra nhiều chương trình phát triển đô thị, cải tạo nguồn nước và cung cấp nước sạch.
Trong đó có dự án nhà máy nước mặt sông Đuống sử dụng công nghệ chuyển giao từ Đức.
Đồng thời, thành phố cũng đã hợp tác với công ty Watwater của Đức sản xuất chế phẩm Resoxy 3C để xử lý ô nhiễm tại sông hồ.
Triển khai dự án lắp đặt hơn 100 trạm quan trắc không khí để đưa ra các biện pháp xử lý ô nhiễm không khí trên địa bàn, sử dụng xe hút bụi hút rác của tập đoàn Haco của Đức.
Cũng trong khuôn khổ của chuyến viếng thăm, thị trưởng Torsten Boniu đã đến dự án nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đây được xem là một trong những dự án chiến lược của tập đoàn A1 Deutschland AG trong việc đem lại giải pháp nước sạch cho thành phố Hà Nội và những khu vực lân cận.